Việt Nam có 3 nhà khoa học nữ vừa được vinh danh trong top 100 nhà khoa học tiêu biểu châu Á năm 2020.
Đây là kết quả bình chọn do tạp chí ASEAN Scientist Singapore vừa công bố.
Đứng vị trí số 23 là Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Thị Thanh Vân, hoạt động trong lĩnh vực khoa học vật liệu.
đang công tác tại Đại học Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm.
Ở vị trí thứ 32 trong top 100, tiến sĩ Trần Thị Hồng Hạnh đã nhận được giải thưởng.
Cho nghiên cứu về việc sử dụng sắc ký ngón tay để đánh giá chất lượng dược liệu được bán thương mại tại Việt Nam.
Nhà khoa học tiếp theo được bình chọn là tiến sĩ Phạm Thị Thu Hà, chuyên ngành nông nghiệp ở vị trí 87.
Bà được trao giải với nghiên cứu sử dụng các dấu phân tử để phát triển giống lúa chịu mặn.
Có năng suất cao ở các khu vực bị ảnh hưởng dọc theo đồng bằng sông Cửu Long.